Nhằm khắc phục tình trạng sản xuất manh mún nhỏ lẻ, nâng cao giá trị của nông sản, tăng thu nhập cho người dân.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã phê duyệt đề án liên kết sản xuất, chế biến và tiêu thụ nông sản trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo đó, phấn đấu đến năm 2023, toàn tỉnh Lâm Đồng có 200 chuỗi liên kết sản xuất, tiêu thụ nông sản.
Và 30% sản lượng nông sản chủ lực của tỉnh được tiêu thụ qua chuỗi, bảo đảm mỗi xã có tối thiểu một mô hình liên kết cho sản phẩm chủ lực.
Tổng diện tích tham gia chuỗi liên kết đạt 50 ha với sự tham gia của 32 hộ, khoảng 150 doanh nghiệp và 50 hợp tác xã.
Toàn bộ 100% sản phẩm của chuỗi được kiểm soát nguồn gốc, chất lượng và được sơ chế chế biến.
Được biết, hiện Lâm Đồng có 125 chuỗi liên kết sản xuất, tiêu thụ.
Trong đó có 68 chuỗi liên kết được các tổ chức trong nước và quốc tế chứng nhận về nguồn gốc và chất lượng sản phẩm.